Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 18 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét thông qua chương trình công tác năm 2023 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Dự kiến chương trình công tác năm 2023 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội bao gồm 9 nhóm nội dung.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng dự kiến tổ chức 12 phiên họp thường kỳ và 5 phiên họp chuyên đề.
Xem xét cho ý kiến, quyết định hơn 80 nội dung tại phiên họp và cho ý kiến bằng văn bản đối với một số nội dung khác.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến đề nghị nghị quyết chương trình công tác năm 2023 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cần nêu rõ tinh thần tiếp tục đổi mới theo hướng từ sớm từ xa, đề cao công tác nghiên cứu tài liệu.
Công tác chuẩn bị cho ý kiến kỹ lưỡng từ các cơ quan của Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ, trên cơ sở ý kiến tại phiên họp.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội giao Tổng thư ký Quốc hội nghiên cứu tiếp thu ý kiến để hoàn thiện dự thảo nghị quyết.
Sớm trình Chủ tịch Quốc hội ký ban hành.
Trước đó, trong phiên làm việc buổi sáng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc giải trình.
Tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Dự thảo luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi gồm 12 chương, 123 điều, tăng 3 chương và 32 điều so với luật hiện hành.
Dự kiến luật sẽ được trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp bất thường lần thứ hai vào tháng 1 năm 2023 nếu đảm bảo chất lượng.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Hayakawa Yuho.
Vụ trưởng vụ Đông Nam Á và Thái Bình Dương JICA.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định quan hệ hợp tác thực chất toàn diện trên các lĩnh vực giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản JICA đang góp phần quan trọng vào sự phát triển quan hệ chung giữa hai nước.
Phát biểu tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm cũng bày tỏ tin tưởng trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á giữa hai nước.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác phía Nhật Bản.
Đặc biệt là JICA sẽ ngày càng phát triển và thành công hơn nữa.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, quan hệ hợp tác thực chất toàn diện trên các lĩnh vực giữa Bộ Công an Việt Nam và JICA.
Đang góp phần quan trọng vào sự phát triển quan hệ chung giữa hai nước.
Đặc biệt, dự án nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và dự án cung cấp tàu tuần tra cho Bộ Công an Việt Nam có ý nghĩa hết sức to lớn.
Giúp nâng cao năng lực thực thi pháp luật, đảm bảo an ninh trật tự xã hội của Bộ Công an Việt Nam.
Bộ Công an Việt Nam cam kết sẽ phối hợp chặt chẽ với JICA trong đảm bảo an ninh an toàn.
Cho trụ sở và nhân viên JICA đang sinh sống làm việc tại Việt Nam.
Đồng thời luôn sẵn sàng hợp tác, phối hợp và tạo điều kiện thuận lợi cho JICA.
Cũng như công dân Nhật Bản sinh sống, làm việc, du lịch, học tập tại Việt Nam.
Hai bên thống nhất sẽ tiếp tục ủng hộ, phối hợp chặt chẽ hơn nữa trong hợp tác đào tạo.
Nâng cao năng lực thực thi pháp luật của cán bộ công an Việt Nam.
Thúc đẩy mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với JICA.
Góp phần phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai quốc gia.
Cũng trong chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tiếp ngài đại sứ đặc mệnh toàn quyền Australia tại Việt Nam Andrew Goledzinowski.
Đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Quan hệ Việt Nam Australia đang ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Tăng cường lòng tin chính trị, hướng đến làm sâu sắc nội hàm quan hệ đối tác chiến lược.
Nhất là trong dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Australia trong thời gian qua.
Ngày càng hợp tác chặt chẽ trên nhiều lĩnh vực an ninh, phòng chống tội phạm.
Hai bên đang triển khai các cam kết thỏa thuận trong các văn bản hợp tác đã ký.
Và biên bản đối thoại an ninh cấp thứ trưởng lần thứ hai tại Hà Nội vào tháng 12 năm 2019.
Để thúc đẩy hợp tác thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục triển khai.
Thực hiện tốt các thỏa thuận đã thống nhất, tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong việc xử lý.
Các vấn đề khu vực và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương, tiếp tục duy trì triển khai.
Hoạt động trao đổi đoàn các cấp, trao đổi chia sẻ kinh nghiệm công tác, thông tin nghiệp vụ.
Phối hợp điều tra trên các lĩnh vực phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thu thập chứng cứ tội phạm mạng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tội phạm tài chính, ngân hàng, rửa tiền.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Australia tiếp tục hỗ trợ Việt Nam đào tạo nâng cao năng lực.
Về xuất nhập cảnh, trang thiết bị phục vụ công tác phòng chống di cư bất hợp pháp.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Andrew Goledzinowski khẳng định.
Trên cương vị công tác sẽ làm hết sức mình để góp phần vào việc thúc đẩy mối quan hệ hợp tác.
Giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của Australia.
Trên các lĩnh vực hợp tác, đặc biệt là trong việc bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phòng chống các loại tội phạm.
Nhân dịp lễ Noel và đón chào năm mới, ngày hôm nay đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tới Tòa Giám mục Giáo phận Phát Diệm.
Huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình tặng hoa và chúc mừng Giáng sinh an lành hạnh phúc.
Năm mới an khang thịnh vượng đến Tổng giám mục Nguyễn Năng, Chủ tịch Hội đồng Giám mục Việt Nam.
Tổng giám mục Tổng giáo phận Thành phố Hồ Chí Minh kiêm giám quản tông tòa giáo phận Phát Diệm.
Cùng các giám mục, linh mục, tu sĩ và giáo dân tại Phát Diệm Kim Sơn.
Tại đây, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã thông tin nhanh đến các vị chức sắc tình hình an ninh trật tự.
Và kết quả đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an trong thời gian qua.
Đồng chí nhấn mạnh những kết quả đạt được có sự đóng góp không nhỏ của đồng bào Công giáo cả nước nói chung.
Trong đó có bà con giáo dân giáo phận Phát Diệm.
Đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an bày tỏ sự vui mừng trước việc các vị chức sắc.
Chức việc và bà con giáo dân đã có nhiều đóng góp trên tinh thần đường hướng hành đạo.
Đồng hành cùng dân tộc, gắn bó với dân tộc để xây dựng và phát triển kinh tế xã hội, giữ gìn tốt an ninh trật tự.
Thứ trưởng cũng mong muốn thời gian tới các vị chức sắc chức việc và đồng bào Công giáo.
Tiếp tục đoàn kết cùng nhân dân cả nước thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, phát huy tinh thần kính Chúa yêu nước.
Cùng nhau chung sức đồng lòng xây dựng quê hương đất nước Việt Nam đoàn kết, hùng mạnh.
Thay mặt chức sắc và bà con giáo dân giáo phận Phát Diệm, Tổng giám mục Nguyễn Năng.
Chủ tịch Hội đồng Giám mục Việt Nam chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang và đoàn công tác.
Đã đến thăm chúc mừng Tòa Giám mục Giáo phận Phát Diệm, đồng thời đánh giá cao công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự của lực lượng công an trong năm 2022 và khẳng định.
Thời gian tới, với chức trách của mình sẽ tiếp tục vận động giáo dân thực hiện tốt các phong trào.
Thi đua yêu nước, tích cực tham gia giữ gìn an ninh trật tự, chung tay phát triển kinh tế xã hội.
Cùng nhau đoàn kết xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp văn minh.
Còn trong chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã tới tặng hoa chúc mừng các chức sắc tín đồ Công giáo và Tin lành.
Tại Tòa Tổng Giám mục Tổng giáo phận Hà Nội và tại Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc.
Nhân dịp lễ Giáng sinh.
Tại các buổi tới thăm, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã gửi tặng.
Lãng hoa tươi thắm và những lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến các tổng giám mục, linh mục.
Tu sĩ, bà con giáo dân giáo phận Hà Nội và các chức sắc chức việc cộng đồng tín đồ đạo Tin lành.
Đồng chí Thứ trưởng bày tỏ ghi nhận sự đóng góp của các vị chức sắc, tín đồ Công giáo, Tin lành.
Trong việc giữ gìn an ninh trật tự, góp phần phát triển kinh tế xã hội, xây dựng đất nước.
Khẳng định những kết quả đạt được của lực lượng công an nhân dân trong suốt thời gian qua.
Có công lao đóng góp không nhỏ của cộng đồng các tôn giáo, trong đó có đồng bào Công giáo cả nước.
Và cộng đồng tín hữu theo đạo Tin lành.
Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn thời gian tới, các vị chức sắc tín đồ Công giáo, Tin lành.
Tiếp tục đoàn kết cùng nhân dân cả nước thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, cùng nhau chung sức đồng lòng xây dựng quê hương đất nước Việt Nam.
Đoàn kết hùng mạnh, tiếp tục ủng hộ, đóng góp nhiều hơn nữa cho phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sống tốt đời đẹp đạo, đồng hành cùng sự phát triển của lực lượng công an nhân dân.
Trong khuôn khổ chuyến thăm một số nước châu Âu của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Sáng nay theo giờ địa phương, đoàn công tác đề án 06 của Chính phủ Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với Tổng cục Căn cước và vấn đề công dân của Vương quốc Bỉ.
Cuộc làm việc của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc với phía cơ quan chức năng của Vương quốc Bỉ nhằm trao đổi.
Nghiên cứu kinh nghiệm của nước bạn về cách thức xây dựng, thu thập dữ liệu căn cước, ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Kết nối chia sẻ dữ liệu với các cơ sở dữ liệu quốc gia cũng như phục vụ cho hoạt động phát triển kinh tế xã hội của quốc gia.
Phát biểu tại buổi làm việc, thay mặt đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ niềm vinh dự được tới thăm và làm việc tại Tổng cục Căn cước và vấn đề công dân.
Buổi làm việc hôm nay cũng nằm trong chương trình làm việc của đoàn chính phủ Việt Nam tại Bỉ.
Đồng thời trân trọng cảm ơn sự đón tiếp chân tình, nồng hậu.
Và đặc biệt là những thông tin lãnh đạo Tổng cục Căn cước và vấn đề công dân của Vương quốc Bỉ cùng các chuyên gia chuyển đổi số của Bỉ chia sẻ.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng mong muốn và đề nghị phía Bỉ tăng cường phối hợp, hợp tác với các cơ quan của Việt Nam.
Trong thực hiện chuyển đổi số, phục vụ cho việc phát triển kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế số.
Theo xu hướng hiện đại, bền vững của hai quốc gia cũng như khu vực ASEAN, EU và các quốc gia trên toàn thế giới.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Bộ Công an đã có buổi tiếp và làm việc với phòng tuyên truyền của Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Tại buổi làm việc, đại diện Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã thông báo tới phòng tuyên truyền của Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Về chức năng, nhiệm vụ quản lý, chỉ đạo hoạt động báo chí xuất bản trong Công an Nhân dân.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã chủ động làm tốt công tác thông tin tuyên truyền.
Tích cực chỉ đạo các cơ quan báo chí Công an Nhân dân sản xuất các chương trình, tác phẩm, ấn phẩm báo chí.
Đáp ứng nhu cầu của khán thính giả, độc giả, tạo hiệu ứng cao trong xã hội, góp phần định hướng dư luận xã hội.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, bảo vệ an ninh trật tự, cuộc sống bình yên của nhân dân, xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Thời gian tới, đơn vị sẽ tập trung đầu tư xây dựng hệ thống truyền thông theo hướng hiện đại, đa phương tiện, ứng dụng công nghệ số, trí tuệ nhân tạo.
Mong muốn thời gian tới, hai bên sẽ có nhiều cơ hội hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm để cùng nhau phát triển nhanh, mạnh hơn.
Làm sâu sắc hơn mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc. Thưa quý vị, những ngày này, bên cạnh việc

chia sẻ kinh nghiệm để cùng nhau phát triển nhanh
chia sẻ kinh nghiệm để cùng nhau phát triển nhanh
Cùng các đơn vị nghiệp vụ của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đồng loạt thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét đối với 11 đối tượng trong đường dây đánh bạc.
Tại các huyện Châu Thành A, Châu Thành và Phụng Hiệp.
Qua khám xét, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ tổng số tiền gần 500 triệu đồng, hơn 50 điện thoại di động.
Máy tính bảng và máy tính xách tay, thẻ ATM, sổ sách liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá, đá gà qua mạng và ghi lô đề.
Bước đầu cơ quan điều tra thống kê, số tiền đánh bạc của các đối tượng là khoảng 200 tỷ đồng.
Và đã ra quyết định tạm giữ hình sự 9 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Công an tp Hcm đã bắt giữ băng nhóm tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng bằng hình thức cá độ bóng đá.
Bốn đối tượng cầm đầu và điều hành đường dây này gồm Nguyễn Thiên Hữu sinh năm 1992.
Ngô Vinh Quang sinh năm 1991, Hồ Chí Phúc sinh năm 1991.
Cùng trú tại tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh và Nguyễn Thị Kim Huệ sinh năm 1982, trú tại quận 4, tp Hồ Chí Minh.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng liên lạc qua mạng xã hội.
Giao dịch qua nhiều tài khoản ngân hàng khác nhau.
Số tiền thu lợi bất chính được dùng để sử dụng ma túy, bay lắc, mua sắm xe ô tô hạng sang.
Không chỉ tổ chức cho các con bạc mà các đối tượng cũng tự lấy các trang mạng.
Để sát phạt cá độ bóng đá trong mùa World Cup.
Thời gian qua, hoạt động của các băng nhóm tội phạm sử dụng vũ khí nóng.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi diễn biến phức tạp, có chiều hướng gia tăng và manh động.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã lập chuyên án đấu tranh.
Triệt phá và bắt giữ được nhiều đối tượng gây án, góp phần giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, tạo sự an tâm tin tưởng của người dân.
Sau nhiều ngày lẩn trốn, vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tìm được Phạm Quang Thịnh, 24 tuổi, ở thôn An Điểm 2, xã Bình Trương, huyện Bình Sơn.
Đây là đối tượng sử dụng súng trong vụ đánh nhau rồi bỏ trốn.
Trước đó, tại một quán nhậu tại khu dân cư Đông Nam, tổ dân phố 4, thị trấn Châu Ổ, huyện Bình Sơn. Chỉ chào bán chú hai phát luôn hả?
Trong lúc đánh nhau với nhóm thanh niên khác, Thịnh đã sử dụng súng bắn nhằm đe dọa.
Trước đó tháng 10 năm 2022, một đối tượng trên xe ô tô dùng súng bắn vào quán cà phê ở xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn.
Làm hai người bị thương tích. Mặc dù gây án xong, các đối tượng đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát hình sự và công an huyện Bình Sơn đã tập trung điều tra truy bắt và làm rõ.
Bắt giữ một đối tượng cùng hai khẩu súng, 36 viên đạn, 3 vỏ đạn, một bình xịt hơi cay và một số hung khí nóng khác.
Trường hợp đối tượng Phạm Văn Lượng còn gọi là Lượm Đen, 30 tuổi, ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Dùng súng bắn người rồi bỏ trốn cũng đã bị bắt ngay sau đó.

Vào những ngày cuối năm 2022, với nhiều giải pháp quyết liệt nhằm bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm trên từng địa bàn.
Đấu tranh triệt xóa các băng nhóm tội phạm, tàng trữ sử dụng vũ khí vật liệu nổ gây mất an ninh trật tự, bất an cho người dân.